Đội cảnh sát giao thông Phú Lâm, phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt tp hcm.
Công an tp Hcm cho biết là đang điều tra xử lý vụ tông xe liên hoàn trên đường Trần Văn Dầu.
Xã Lê Minh Xuân, huyện Bình Chánh, khiến cho nhiều phương tiện hư hỏng và giao thông.
Ùn tắc nghiêm trọng xảy ra vào sáng nay ngày 6 tháng 12.
Khoảng 9 giờ 30 phút cùng ngày, xe tải biển số 51G 54953 chạy trên đường Trần Văn Dầu.
hướng từ Long An đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến điểm mở giải phân cách đường Trần Văn Dầu thuộc địa bàn xã Lê Minh Xuân.
Huyện Bình Chánh, tp hcm, thì xe tải biển số 51C30580 lưu thông cùng chiều đến.
tệ xe đã để phương tiện vai chạm với ô tô bể chỗ biển số năm mươi một h tám mươi tám nghìn tám trăm bốn mươi sáu
dẫn đến tông vào xe tải đang quay đầu.
Va chạm liên hoàn khiến ba xe hư hỏng, nằm chắn hết phần chiều đường hướng vào thành phố Hồ Chí Minh.
Khiến các phương tiện xe ô tô, xe tải container khác không thể di chuyển qua hiện trường.
Nhiều tài xế để lại xe xuống đường ngồi chờ.
Hướng đường về Long An, các phương tiện có thể di chuyển được nhưng rất chậm và khó khăn.
Xe nối đuôi nhau nhiều km. May mắn vụ tông xe liên hoàn không có thiệt hại về người.